Nhận lời mời của Thủ tướng Chính phủ nước Cộng hòa Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam Nguyễn Xuân Phúc.
Thủ tướng nước Cộng hòa Ấn Độ Narendra Modi đã thăm chính thức Việt Nam từ ngày 2 đến ngày 3 tháng 9 năm 2015.
Ngày 3 tháng 9, Thủ tướng Narendra Modi đã dự lễ đón chính thức tại Phủ Chủ tịch.
Sau lễ đón, Thủ tướng Narendra Modi và Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã có cuộc hội đàm.
Và chứng kiến lễ ký kết văn kiện giữa hai nước.
Thủ tướng Narendra Modi đã chào xã giao Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang và Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Trước đó, Thủ tướng Narendra Modi đã đặt vòng hoa tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Đặt vòng hoa và vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh, thăm khu tưởng niệm nhà sàn Bắc Hồ.
Và đến thăm chùa Quán Sứ tại Hà Nội.
Kết thúc chuyến công du Việt Nam của Thủ tướng Ấn Độ, hai bên đã ra tuyên bố chung.
Nhấn mạnh nhiều lĩnh vực hợp tác quan trọng.
Truyền hình Nhân dân xin giới thiệu toàn văn bản tuyên bố chung.
Lãnh đạo Việt Nam và Ấn Độ bày tỏ hài lòng trước sự phát triển mạnh mẽ và toàn diện.
Của quan hệ hữu nghị truyền thống lâu đời và đối tác chiến lược giữa hai nước trong thời gian qua.
Hai bên hoan nghênh việc hai nước sẽ kỷ niệm 45 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao.
Mùng 7 tháng 1 năm 1972, mùng 7 tháng 1 năm 1972, mùng 7 tháng 1 năm 2017.
Và 10 năm thiết lập quan hệ đối tác chiến lược.
Mùng 6 tháng 7 năm 2007, mùng 6 tháng 7 năm 2017, trong năm 2017.
Khẳng định đây là mốc quan trọng mở ra giai đoạn mới trong quan hệ song phương.
Hai bên nhất trí cho rằng quan hệ Việt Nam Ấn Độ được xây dựng trên nền tảng vững chắc.
Dựa trên các mối liên kết chặt chẽ về văn hóa, lịch sử, sự hiểu biết và tin cậy lẫn nhau.
Cũng như sự ủng hộ lẫn nhau trong các vấn đề khu vực và quốc tế.
Phía Việt Nam tái khẳng định sự ủng hộ nhất quán đối với Ấn Độ trong việc triển khai.
Chính sách hành động hướng Đông và đóng vai trò lớn hơn ở khu vực và trên thế giới.
Thủ tướng Modi khẳng định Việt Nam là trụ cột quan trọng trong chính sách hành động hướng đông của Ấn Độ.
Trên cơ sở quan hệ tốt đẹp hiện nay, đáp ứng nguyện vọng của lãnh đạo và nhân dân hai nước.
Cũng như mong muốn đóng góp vào việc củng cố hòa bình, ổn định, hợp tác và thịnh vượng ở khu vực.
Việt Nam và Ấn Độ nhất trí nâng cấp quan hệ đối tác chiến lược hiện nay lên thành đối tác chiến lược toàn diện.
Hai thủ tướng nhất trí giao Bộ Ngoại giao hai nước làm đầu mối, phối hợp với các bộ ngành của hai bên.
Xây dựng kế hoạch hành động nhằm triển khai đối tác chiến lược toàn diện trên tất cả các lĩnh vực.
Một, quan hệ chính trị quốc phòng an ninh.
Hai bên đã chia sẻ quan điểm chung về quan hệ song phương và các vấn đề quốc tế.
Trong đó có tình hình an ninh khu vực châu Á.
Hai bên bày tỏ vui mừng về thành công của các chuyến thăm Việt Nam của Tổng thống Ấn Độ Pranab Mukherjee.
Và Bộ trưởng Ngoại giao Sushma Swaraj trong năm 2014.
Chủ tịch Quốc hội, Cố vấn an ninh quốc gia Ấn Độ trong năm 2015.
Các chuyến thăm Ấn Độ của Tổng Bí thư Đảng Cộng sản Việt Nam Nguyễn Phú Trọng tháng 11 năm 2013.
Thủ tướng Việt Nam Nguyễn Tấn Dũng tháng 10 năm 2014.
Và Chủ tịch Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Nguyễn Thiện Nhân tháng 3 năm 2015.
Thủ tướng Narendra Modi chúc mừng lãnh đạo và nhân dân Việt Nam về thành công của Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ.
Bầu cử Quốc hội khóa 14 và Hội đồng Nhân dân nhiệm kỳ 2016-2021.
Và một lần nữa chúc mừng các nhà lãnh đạo mới của Việt Nam.
Hai bên nhất trí tăng cường hơn nữa trao đổi đoàn cấp cao và các cấp.
Thúc đẩy quan hệ kênh đảng, quốc hội hai nước, thiết lập quan hệ giữa các địa phương của hai bên.
Phát huy hiệu quả các cơ chế đối thoại đã được thiết lập và thực hiện hiệu quả các thỏa thuận đã ký kết giữa hai bên.
Hai thủ tướng bày tỏ hài lòng với những kết quả tích cực đã đạt được trong hợp tác quốc phòng.
Bao gồm trao đổi các đoàn cấp cao, đối thoại cấp cao thường niên.
Hợp tác giữa các quân binh chủng, các chuyến thăm của hải quân, cảnh sát biển.
Đào tạo nâng cao năng lực, mua sắm thiết bị, chuyển giao công nghệ và hợp tác tại các diễn đàn khu vực.
Như Hội nghị Bộ trưởng Quốc phòng ASEAN mở rộng.
Hai bên nhất trí triển khai hiệu quả tuyên bố tầm nhìn chung về hợp tác quốc phòng ký tháng 5 năm 2015.
Thủ tướng Ấn Độ tái khẳng định quan tâm của Ấn Độ trong việc đẩy mạnh hợp tác công nghiệp quốc phòng tới Việt Nam.
Và sẽ hỗ trợ về tín dụng để triển khai thực hiện các dự án hợp tác trong lĩnh vực này.
Hai bên bày tỏ hài lòng về việc ký kết hợp đồng cung cấp tàu tuần tra cao tốc giữa công ty Lasen Tour Pro.
Và Bộ đội Biên phòng Việt Nam trong khuôn khổ gói tín dụng 100 triệu đô la Mỹ của chính phủ Ấn Độ dành cho Việt Nam.
Thủ tướng Narendra Modi công bố trao gói hỗ trợ 5 triệu đô la Mỹ để xây dựng công viên phần mềm quân đội.
Tại Đại học Thông tin Liên lạc Nha Trang.
Hai thủ tướng hoan nghênh việc ký kết bản ghi nhớ về hợp tác trong lĩnh vực an ninh mạng.
Giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Điện tử và Công nghệ Thông tin Ấn Độ.
Và việc chuyển giao thiết bị để lắp đặt và vận hành phòng thí nghiệm phục hồi dữ liệu điện tử.
Chống tội phạm công nghệ cao Indira Gandhi do chính phủ Ấn Độ tài trợ.
Hai bên nhất trí sớm ký kết bản ghi nhớ hợp tác giữa Văn phòng Hội đồng An ninh Quốc gia Ấn Độ.
Và Bộ Công an Việt Nam. Nhấn mạnh sự cần thiết của việc thiết lập cơ chế đối thoại an ninh cấp thứ trưởng.
Và tăng cường hợp tác trong các vấn đề an ninh truyền thống và phi truyền thống, an ninh mạng.
Chống khủng bố, tội phạm xuyên quốc gia, quản lý và ứng phó thiên tai.
Cũng như hợp tác đào tạo và nâng cao năng lực, hợp tác kinh tế, thương mại và đầu tư.
Hai nhà lãnh đạo nhấn mạnh tăng cường hợp tác kinh tế là mục tiêu chiến lược.
Trên tinh thần đó, hai thủ tướng đề nghị các bộ ngành liên quan thực hiện các biện pháp thiết thực.
Cụ thể, nhằm đưa kim ngạch thương mại hai chiều đạt mục tiêu 15 tỷ usd vào năm 2020.
Bao gồm các biện pháp phát huy hiệu quả các cơ chế đã được thiết lập như tiểu ban hỗn hợp về thương mại.
Tăng cường hợp tác giữa các bang của Ấn Độ với các địa phương của Việt Nam.
Tăng cường trao đổi đoàn và hợp tác giữa doanh nghiệp với doanh nghiệp, định kỳ tổ chức các hội chợ thương mại, các diễn đàn, sự kiện như diễn đàn doanh nghiệp.
Việt Nam Ấn Độ, Diễn đàn Doanh nghiệp Ấn Độ CLMV.
Hai bên hoan nghênh việc triển khai hiệu quả hiệp định thương mại hàng hóa ASEAN Ấn Độ.
Và việc phê chuẩn các hiệp định ASEAN Ấn Độ về dịch vụ và đầu tư.
Hai bên kêu gọi hợp tác chặt chẽ nhằm sớm hoàn tất đàm phán hiệp định đối tác kinh tế toàn diện khu vực.
Hai thủ tướng đề nghị các cơ quan, doanh nghiệp của hai bên khai thác cơ hội hợp tác trong các lĩnh vực.
Ưu tiên như điện, khí, năng lượng tái tạo, hạ tầng, du lịch, dệt may, giày, y tế và dược phẩm.
Công nghệ thông tin và truyền thông, điện tử, nông nghiệp và các sản phẩm nông nghiệp.
Hóa chất, máy công cụ và các ngành công nghiệp phụ trợ.
Hai bên khuyến khích tăng cường đầu tư hai chiều giữa Việt Nam và Ấn Độ.
Thủ tướng Narendra Modi hoan nghênh các doanh nghiệp Việt Nam tích cực tìm kiếm cơ hội.
Tham gia vào sáng kiến sản xuất tại Ấn Độ để hưởng các ưu đãi từ sáng kiến này.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc hoan nghênh các công ty Ấn Độ tăng cường đầu tư vào Việt Nam.
Trong các lĩnh vực ưu tiên và hỗ trợ cho các nhà đầu tư Ấn Độ trên các cơ sở pháp luật hiện hành của Việt Nam.
Thủ tướng Ấn Độ đề nghị chính phủ Việt Nam tạo điều kiện thuận lợi để dự án nhà máy nhiệt điện Long Phú 2.
Có công suất 1.320 MW tại Sóc Trăng của tập đoàn Tata sớm đạt được thỏa thuận về hợp đồng.
Năng lượng.
Việt Nam hoan nghênh công ty dầu khí quốc gia Ấn Độ đầu tư lâu dài và hợp tác với Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Việt Nam.
Trong thăm dò khai thác dầu khí tại Việt Nam.
Hai thủ tướng nhất trí tăng cường hợp tác trong lĩnh vực dầu khí và đề nghị hai bên tích cực triển khai các thỏa thuận đã ký năm 2014.
Giữa Công ty Dầu khí Quốc gia Ấn Độ và Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Việt Nam về hợp tác tại các lô dầu khí mới tại Việt Nam.
Việt Nam đồng thời hoan nghênh các công ty dầu khí Ấn Độ khai thác cơ hội tham gia vào hoạt động dầu khí trung nguồn và hạ nguồn tại Việt Nam.
Hai thủ tướng đánh giá cao tầm quan trọng của năng lượng tái tạo và bày tỏ tin tưởng cả Việt Nam và Ấn Độ.
Đều được hưởng lợi từ việc tăng cường sử dụng năng lượng tái tạo để sản xuất điện năng.
Phía Việt Nam hoan nghênh Thủ tướng Narendra Modi đề ra kế hoạch sản xuất 175 gigawatt điện từ năng lượng tái tạo vào năm 2022.
Trong đó có 100 kW điện từ mặt trời và 60 kW điện gió.
Trên tinh thần đó, hai nhà lãnh đạo đề nghị hai bên thúc đẩy hợp tác trong lĩnh vực này.
Kết nối.
Hai bên nhấn mạnh tầm quan trọng của việc kết nối giữa Việt Nam và Ấn Độ.
Và đề nghị các hãng hàng không của hai bên sớm mở đường bay thẳng giữa các thành phố lớn của hai nước.
Thúc đẩy thiết lập tuyến vận tải chuyên tuyến giữa các cảng biển của Việt Nam và Ấn Độ.
Hai bên nhất trí về sự cần thiết của việc tăng cường kết nối hạ tầng cứng giữa Ấn Độ và ASEAN.
Phía Ấn Độ đề nghị Việt Nam khai thác các sáng kiến của Ấn Độ dành cho các nước Campuchia.
Lào, Myanmar, Việt Nam và các gói tín dụng ASEAN Ấn Độ trong lĩnh vực kết nối số và kết nối hạ tầng cứng.
Hai bên nhất trí tăng cường kết nối trong lĩnh vực ngân hàng và tài chính nhằm thúc đẩy quan hệ kinh tế giữa hai nước.
Phía Việt Nam hoan nghênh Ngân hàng Ấn Độ BOI khai trương chi nhánh tại tp hcm tháng 7 năm 2016.
Và ghi nhận đề nghị của Ấn Độ về việc sớm cho phép Ngân hàng Ấn Độ được thực hiện hoạt động thanh toán ngoại hối quốc tế.
Nhằm hỗ trợ tốt hơn cho cộng đồng doanh nghiệp Ấn Độ tại Việt Nam. Năm.
Khoa học kỹ thuật.
Hai thủ tướng bày tỏ hài lòng về hợp tác sử dụng năng lượng nguyên tử vì mục đích hòa bình trên cơ sở hiệp định ký năm 1986.
Hoàn nghênh hai bên thúc đẩy đàm phán, sớm tiến tới ký kết hiệp định khung liên chính phủ về hợp tác sử dụng năng lượng hạt nhân.
Vì mục đích hòa bình và thỏa thuận hợp tác giữa Viện Năng lượng Nguyên tử Việt Nam và Trung tâm Toàn cầu về đối tác năng lượng hạt nhân Ấn Độ.
Các thỏa thuận này sẽ tạo nền tảng vững chắc cho việc thúc đẩy hợp tác hơn nữa giữa hai nước trong lĩnh vực năng lượng hạt nhân dân sự.
Hai thủ tướng bày tỏ hài lòng về việc ký kết thỏa thuận khung liên chính phủ về khai thác và sử dụng không gian vũ trụ vì mục đích hòa bình.
Và đề nghị hai bên thúc đẩy đàm phán, tiến tới ký kết thỏa thuận triển khai giữa Cơ quan Nghiên cứu Vũ trụ Ấn Độ và Bộ Tài nguyên Môi trường Việt Nam.
Về việc thiết lập trạm dò tìm và tiếp nhận dữ liệu và trung tâm xử lý dữ liệu trong khuôn khổ hợp tác không gian ASEAN Ấn Độ.
Phía Việt Nam hoan nghênh và cho rằng việc này sẽ đóng góp tích cực vào việc nâng cao năng lực của Việt Nam và các nước ASEAN.
Trong lĩnh vực viễn thám để ứng dụng cho các lĩnh vực thương mại và nghiên cứu khoa học.
Đào tạo. Hai thủ tướng hoan nghênh việc hợp tác thành lập các viện đào tạo nâng cao năng lực tại Việt Nam.
Về công nghệ thông tin, đào tạo tiếng Anh, phát triển doanh nghiệp, máy tính hiệu năng cao và các lĩnh vực khác.
Bày tỏ hài lòng hai bên đã đạt được thỏa thuận triển khai các dự án phát triển quan hệ đối tác.
Như dự án thành lập trung tâm đào tạo tiếng Anh và tin học tại Đại học Thông tin Liên lạc Nha Trang.
Và Trung tâm Phát triển phần mềm và Đào tạo chất lượng cao tại tp hcm.
Việt Nam hoan nghênh Ấn Độ đề xuất trao 15 suất học bổng cho cán bộ ngoại giao của Việt Nam.
Học tập tại Học viện Ngoại thương Ấn Độ, New Delhi và 25 suất học bổng cho sinh viên khoa Đông Phương học.
Đại học Quốc gia Hà Nội, học tập tại Học viện Quản lý Ấn Độ, Bangalore.
Ấn Độ khẳng định tiếp tục đào tạo nâng cao năng lực cho Việt Nam thông qua chương trình hợp tác kỹ thuật.
Và cung cấp các suất học bổng cho học sinh, sinh viên và công chức của Việt Nam.
Việt Nam hoan nghênh các gói hỗ trợ Ấn Độ dành cho Việt Nam trong khuôn khổ hợp tác sông Hằng và sông Mekong.
Đặc biệt là các dự án thuộc quỹ dự án tác động nhanh.
Bảy. Y tế, văn hóa, du lịch và giao lưu nhân dân.
Hai bên hoan nghênh việc ký kết bản ghi nhớ về hợp tác y tế.
Hai bên cũng nhấn mạnh tầm quan trọng của việc phát triển hệ thống y học cổ truyền.
Hai bên nhất trí tăng cường trao đổi và hợp tác trong lĩnh vực du lịch, văn hóa, giao lưu nhân dân.
Nhất là giao lưu thanh niên giữa Việt Nam và Ấn Độ.
Thủ tướng Narendra Modi bày tỏ cảm ơn Việt Nam đã hỗ trợ thúc đẩy việc thành lập Trung tâm Văn hóa Ấn Độ.
Tại Hà Nội, tiến tới sớm triển khai trung tâm này.
Hai thủ tướng đề nghị sớm triển khai thực hiện biên bản ghi nhớ về việc bảo tồn và tôn tạo các nhóm tháp.
Tại di sản văn hóa thế giới khu di tích Mỹ Sơn, tỉnh Quảng Nam do Viện Khảo cổ Ấn Độ tiến hành.
Phía Việt Nam đánh giá cao sự ủng hộ và hỗ trợ của Ấn Độ đối với các hoạt động tôn vinh Chủ tịch Hồ Chí Minh tại Ấn Độ.
Phía Ấn Độ cảm ơn Việt Nam đã ủng hộ di tích khảo cổ trường đại học Nalanda.
Ấn Độ trở thành di sản thế giới của UNESCO.
Ấn Độ công bố trao tặng Giáo hội Phật giáo Việt Nam các suất học bổng đặc biệt hàng năm.
Để học thạc sĩ, tiến sĩ về Phật học và học tiếng Phạn tại Ấn Độ.
Hợp tác khu vực và quốc tế.
Hai thủ tướng đánh giá cao sự hợp tác và phối hợp giữa hai nước tại các diễn đàn khu vực và quốc tế.
Nhất trí tăng cường hợp tác nhất là tại Liên Hợp Quốc, phong trào không liên kết, Tổ chức Thương mại Thế giới.
ASEAN và các diễn đàn liên quan đến ASEAN, bao gồm ARF, ADMM, EAS, ASEM.
Cũng như các cơ chế hợp tác tiểu vùng khác.
Ấn Độ hoan nghênh việc thành lập cộng đồng ASEAN, ủng hộ mạnh mẽ vai trò trung tâm của ASEAN.
Trong cấu trúc khu vực đang định hình.
Ấn Độ hoan nghênh và đánh giá cao những đóng góp quan trọng của Việt Nam.
Đối với sự phát triển quan hệ đối tác chiến lược ASEAN Ấn Độ.
Trong vai trò điều phối viên quan hệ ASEAN Ấn Độ giai đoạn 2015 2020.
Hai bên nhấn mạnh sự cần thiết của việc cải tổ Liên Hợp Quốc.
Và mở rộng thành viên Hội đồng Bảo an cả thành viên thường trực và không thường trực.
Trong đó cần tăng cường tính đại diện của các nước đang phát triển.
Thủ tướng Narendra Modi cảm ơn Việt Nam nhất quán ủng hộ Ấn Độ.
Trở thành thành viên thường trực của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Khi cơ quan này đang được cải tổ và mở rộng.
Hai thủ tướng tái khẳng định sự ủng hộ lẫn nhau làm thành viên không thường trực.
Của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Theo đó, Việt Nam nhiệm kỳ 2020-2021, Ấn Độ nhiệm kỳ 2021.
Bày tỏ sự hài lòng về việc ký chương trình hợp tác trong lĩnh vực.
gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc.
Phía Ấn Độ cam kết hỗ trợ tăng cường năng lực cho Việt Nam.
Tham gia các hoạt động gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc.
Hai bên tái khẳng định mong muốn và quyết tâm hợp tác duy trì hòa bình.
Ổn định, phát triển và thịnh vượng tại châu Á và trên thế giới.
Hai bên nhấn mạnh sự ủng hộ đối với hòa bình, ổn định, an ninh, an toàn.
Và tự do hàng hải và hàng không và thương mại không bị cản trở.
Trên các cơ sở nguyên tắc của luật pháp quốc tế, đặc biệt là các nguyên tắc.
Được phản ánh trong Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982.
Hai bên cũng kêu gọi các quốc gia giải quyết tranh chấp bằng các biện pháp hòa bình.
Không sử dụng hoặc đe dọa sử dụng vũ lực và thực hiện kiềm chế.
Không có các hoạt động gây phức tạp hoặc leo thang tranh chấp ảnh hưởng đến hòa bình và ổn định.
Tôn trọng các tiến trình ngoại giao và pháp lý, thực hiện đầy đủ tuyên bố về ứng xử của các bên.
Ở Biển Đông DOC và sớm đạt được các bộ quy tắc ứng xử COC.
Hai bên cũng ghi nhận rằng các tuyến hàng hải lưu thông qua Biển Đông là hết sức quan trọng.
Đối với hòa bình, ổn định, thịnh vượng và phát triển.
Việt Nam và Ấn Độ với tư cách là các quốc gia của thành viên UNCLOS.
Hối thúc các bên thể hiện tôn trọng cao nhất đối với UNCLOS.
Văn kiện thiết lập trật tự pháp lý quốc tế tại các vùng biển và đại dương.
Thủ tướng Narendra Modi và Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chứng kiến lễ ký kết các thỏa thuận sau.
Hiệp định khung giữa Chính phủ Việt Nam và Chính phủ Ấn Độ về hợp tác khai thác.
Và sử dụng vũ trụ cho mục đích hòa bình.
Nghị định thư sửa đổi hiệp định tránh đánh thuế hai lần.
Chương trình hợp tác trong lĩnh vực gìn giữ hòa bình.
Nghị định thư giữa Bộ Ngoại giao Việt Nam và Bộ Ngoại giao Ấn Độ.
về việc kỷ niệm năm hiệu nghị hai nghìn mười bảy
Bản ghi nhớ về hợp tác y tế.
Bản ghi nhớ về hợp tác công nghệ thông tin.
Bản ghi nhớ về hợp tác giữa Viện Hàn lâm Khoa học Xã hội Việt Nam.
Và Hội đồng Ấn Độ về các vấn đề quốc tế.
Bản ghi nhớ về hợp tác an ninh mạng.
Bản ghi nhớ về hợp tác trong lĩnh vực tiêu chuẩn hóa và đánh giá chất lượng.
Thỏa thuận về việc xây dựng hạ tầng thông tin cho việc đào tạo công nghệ thông tin chất lượng cao.
Thỏa thuận kỹ thuật về trao đổi thông tin hàng hải phi quân sự.
Hợp đồng về cung cấp tàu tuần tra cao tốc.
Các cuộc hội đàm và tiếp xúc giữa Thủ tướng Narendra Modi và lãnh đạo Việt Nam.
Diễn ra trong không khí ấm áp, chân tình và hữu nghị.
Thủ tướng Narendra Modi cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc về sự tiếp đón nồng hậu.
Dành cho Thủ tướng và đoàn Ấn Độ và mời Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc sớm thăm Ấn Độ.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã nhận lời mời.
Thời gian cụ thể sẽ được thu xếp qua đường ngoại giao.